Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, một vụ cháy thương tâm đã xảy ra vào sáng nay ngày 24 tháng 12.
Tại thị trấn Thổ Tăng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, làm ba người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 52 phút ngày 24 tháng mười hai.
Tại hộ gia đình ông Thân Văn Lợi sinh năm 1967 ở tổ dân phố Nam Cường.
Thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc xảy ra cháy.
Ngay sau khi nhận được tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xuất phương tiện cùng 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Hiện trường vụ cháy là ngôi nhà ba tầng. Điểm xuất phát cháy bước đầu xác định ở khu vực tầng một.
Thời điểm xảy ra cháy, ông Thân Văn Lợi cùng con trai là anh Thân Văn Nghị.
Sinh năm 1994 đã chạy thoát ra ngoài và hô hoán người dân xung quanh chữa cháy.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục chữa cháy.
Và di chuyển lên các tầng trên của ngôi nhà đã phát hiện ba người là vợ và con anh Nghị đã tử vong.
Gồm chị Nguyễn Thị Thanh Hoa sinh năm 1997, cháu Thân Hoàng Vũ sinh năm 2017 và cháu Thân Khả Nhi sinh năm 2020.
Đến 4 giờ 38 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Được biết gia đình ông Lợi kinh doanh các mặt hàng giấy ăn và đồ nhựa gia dụng.
Ngôi nhà xảy ra cháy là điểm trung chuyển các mặt hàng.
Lúc cháy, vợ ông Lợi là bà Nguyễn Thị Kim đi lấy hàng không ngủ ở nhà.
Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại về tài sản, cơ quan chức năng vẫn đang thống kê.
Vào tối ngày 23 tháng 12, lực lượng chức năng quận 6 tp Hcm cho biết đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy lớn ở đường số 23 phường 11.
Thông tin ban đầu vào hơn 20 giờ cùng ngày, người dân sống trên đường số 23 nghe nhiều tiếng nổ lớn.
Lúc này người dân chạy đến thì thấy cục nóng máy lạnh phía sau một tòa nhà bốc cháy ngùn ngụt nên báo lực lượng chức năng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 6 đã điều động xe và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 7 đối tượng.
Trú tại xã Ea Giêng, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hai hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Trong nhóm này, đối tượng tên Trường 19 tuổi bị khởi tố về tội giết người.
Đồng bọn của Trường bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích và được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo điều tra ban đầu, đêm ngày 7 tháng 12 năm 2022, nhóm của Trường đi nhậu về xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
Sau khi đánh nhau, nhóm của Trường về gọi thêm đồng bọn và mang.
Theo dao, cây gậy, gạch đá đi tìm nhóm thanh niên kia để đánh trả thù.
Khi đến đoạn đường ở Buôn Con Quang, xã Yayâng thì nhóm Trường bắt gặp Chan TV 22 tuổi, Thanh 25 tuổi và Saon 23 tuổi, trú cùng xã.
Mặc dù không liên quan đến việc đánh nhau trước đó nhưng giữa hai bên đã lời qua tiếng lại dẫn đến xô xát đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, nhóm của Trường đã cầm hung khí đánh và chém nhiều phát vào đầu Thanh, Chantivi và Saon gây thương tích nặng.
Chấp hành một.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Âu Thiên Vũ sinh năm 1998, trú tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 h 30 phút ngày 15 tháng 12, Vũ đem theo một con dao và điều khiển xe mô tô đến khu vực thành phố Vĩnh Long để tìm người cướp tài sản.
Khi đến khu vực khóm 4 phường 3 thì phát hiện một người phụ nữ sinh năm 2006.
Đang ở nhà một mình nên Vũ đã dừng xe và đi thẳng vào nhà dùng dao kề cổ và yêu cầu người phụ nữ trên đưa điện thoại di động đang cầm trên tay.
Tuy nhiên do điện thoại có cài mật khẩu không mở được nên Vũ đã trả lại điện thoại và yêu cầu nạn nhân đưa tiền.
Sau khi được nạn nhân đưa 3 triệu đồng, Vũ ra xe bỏ chạy.
Sau đó lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Vĩnh Long đã xác định Vũ là đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản nên mời về cơ quan làm việc.
Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành điều tra và làm rõ khởi tố 5 đối tượng về hành vi gian lận trong kinh doanh bảo hiểm, trục lợi hơn 1,1 tỷ đồng.
Năm đối tượng đều làm việc tại các phòng khám nổi tiếng trên địa bàn huyện Diễn Châu và thành phố Vinh.
Nhận thấy quá trình chi trả quyền lợi bảo hiểm cho các khách hàng bị gãy xương khá dễ dàng nên đã nảy sinh ý định làm giả hồ sơ bệnh án để trục lợi.
Với mỗi hồ sơ bệnh án bị gãy xương sẽ được công ty bảo hiểm chi trả từ 30 cho đến 150 triệu đồng.
Khi không có người bệnh thực tế, các đối tượng móc nối với một số cán bộ công tác tại cơ sở y tế có chức năng chụp X quang để chỉnh sửa hình ảnh phim, ký vào các tài liệu khống.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã lập giả 15 bộ hồ sơ bệnh án, thực hiện 22 yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam với tổng số tiền đã được chi trả là hơn 1,1 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vào cuối năm 2022.
Vào ngày 22 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Đà Nẵng đã tiến hành khởi tố bổ sung tội danh tham ô tài sản đối với bị can Phan Văn Tiến.
Chuyên viên phòng quản lý đô thị quận Cẩm Lệ và khởi tố bắt tạm giam Hoàng Ngọc Tiến, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Andes về tội tham mô tài sản.
Trong quá trình thi công gói thầu duy tu nạo vét các tuyến mương cống thoát nước trên địa bàn quận Cẩm Lệ năm 2021, Phan Văn Tiến được phân công đại diện chủ đầu tư thực hiện nghiệm thu các tuyến đường nạo vét.
Vào cuối năm 2021, Tiến biết công ty Andes không thực hiện nhiệm vụ, nhưng khi nhà thầu thi công lập hồ sơ nghiệm thu, quyết toán tiền thi công thì Tiến vẫn hướng dẫn nhà thầu mang đến cho Hoàng Ngọc Tiến ký xác nhận.
Tháng 1 năm 2022, sau khi nhận thanh toán tiền.
Hoàng Ngọc Tiến đã rút ra đưa lại cho Võ Thành Quý, trưởng phòng quản lý đô thị, 70% số tiền nhận được là khoảng 137 triệu đồng và Quý tiêu xài hết số tiền này.
Thưa quý vị, một cơ sở sửa chữa xe mô tô có biểu hiện độ chế lớn nhất ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bị tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa triệt phá.
Chủ tiệm sửa xe này là Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1994.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện 4 thợ sửa xe đang thực hiện các công đoạn lắp ráp, bảo dưỡng, thay thế phụ tùng, sửa chữa xe mô tô cho khách hàng.
Qua kiểm tra thực tế phát hiện có tổng cộng 14 xe mô tô, trong đó có một số xe đã tháo rã, đang sửa chữa, có dấu hiệu độ chế.
Ngoài ra, chủ tiệm sửa xe này còn trang bị một phòng cách âm rộng khoảng 10 m2 để phục vụ việc kiểm tra tốc độ phương tiện.
Chung thì khách mà đem đồ lại thì nói chung mình chỉ gắn.
Mình lấy tiền công thôi.
Sau khi lập biên bản ghi nhận sự việc, tổ công tác của Công an tỉnh đã bàn giao toàn bộ phương tiện nói trên cho Công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Chỉ trong vòng hơn một tháng vừa qua, các tổ đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Phát hiện, lập hồ sơ xử lý 3 cơ sở sửa chữa xe mô tô quy mô lớn có dấu hiệu độ chế, tạm giữ hơn 30 phương tiện xe mô tô để tiếp tục điều tra xác minh.
Qua cái công tác.
Kiểm tra sơ bộ thì chúng tôi thấy là có cái dấu hiệu.
Mà nhất là tập trung vào các cái phương tiện nó có mang biển số các tỉnh ngoài.
Các tỉnh ngoài lân cận giáp ranh với lại địa bàn Đồng Nai.
Cũng như là những tỉnh ở vùng sâu vùng xa ở Bạc Liêu, Cà Mau, Sóc Trăng.
Đều có phương tiện để đưa đến đây để mà độ chế.
Cho nên về tính chất và quy mô hoạt động của cái chủ cơ sở này là rộng hơn.
Và mang tính nó quy mô nó cao hơn là những cơ sở kiểm tra trước.
Việc triệt phá các lò độ.
Xe mô tô trái phép trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã góp phần ngăn chặn số thanh thiếu niên có ý định sử dụng xe mô tô đua xe trái phép.
Cũng như sử dụng phương tiện để thực hiện hành vi cướp giật tài sản trên tuyến giao thông.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Đây cũng là một trong những nội dung trọng tâm của Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong thực hiện cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.